Một mùa Giáng sinh đang về với nhiều quốc gia trên khắp thế giới, trong đó có Việt Nam.
Và đặc biệt, thời tiết tại miền Bắc đang có chút se lạnh nhẹ nhàng.
Càng làm cho không khí đón Giáng sinh trở nên thú vị đối với người dân và du khách.
Mời quý vị khán giả cùng đến với những hình ảnh tiếp nối sau đây.
Tại thủ đô Hà Nội, không khí Giáng sinh được người dân chào đón nồng nhiệt.
Tại sảnh nhà thờ lớn vào đêm nay ngày 24 tháng 12 sẽ diễn ra buổi diễn nguyện và thánh lễ đêm Giáng sinh.
Nhiều hoạt động được tổ chức ở nhà thờ lớn trong các ngày qua như hòa nhạc Giáng sinh.
Hát thánh ca, thu hút đông đảo giáo dân và du khách.
Những ngày này, nhiều tuyến phố cổ ở Hà Nội thêm lung linh sắc màu.
Nhiều du khách trong nước và nước ngoài đã về đây và cố gắng để có được những hình ảnh đẹp.
Trong bầu không khí an lành, ấm áp của mùa Giáng sinh.
Theo dự báo đêm nay, bộ phận không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến một số nơi ở khu Đông Bắc, Bắc Bộ.
Tuy nhiên thời tiết không quá lạnh nên vẫn rất thích hợp.
Cho các hoạt động vui chơi trong đêm Giáng sinh.
Những ngày này tại thành phố Hải Dương, không khí Giáng sinh tràn ngập trên tất cả các nẻo đường tại thành phố.
Không khí se lạnh lại càng làm cho lễ Giáng sinh đến gần hơn với mọi người.
Tại các nhà thờ, người dân nô nức đến cầu nguyện, thăm thú và chụp những bức hình kỷ niệm.
Bên mô hình những chú người tuyết đáng yêu.
Với dàn đèn trang trí đa màu sắc, khuôn mặt ai cũng hiện vẻ hạnh phúc.
Cầu mong một Giáng sinh an lành, năm mới đầm ấm bên gia đình và bạn bè.